Sáng ngày 26 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê của thành phố Đà Nẵng.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam tài xế Lương Duy Tân.
Sinh năm 1980, trú tại quận Thanh Khê về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra tại giao lộ Điện Biên Phủ và Lê Độ.
Khiến 5 người bị thương xảy ra vào ngày 3 tháng 4 vừa qua.
Tài xế Lương Duy Tân điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 43A 50582 lưu thông trên đường Điện Biên Phủ.
Thì bất ngờ tông vào xe khách đang dừng đèn đỏ và bỏ chạy.
Sau đó tiếp tục tông thẳng vào tiệm bánh mì làm 5 người bị thương.
Qua kiểm tra, tài xế có nồng độ cồn trong máu là 0,674 mg trên lít khí thở và dương tính với chất ma túy.
Tiếp nhận vụ việc, công an quận Thanh Khê tạm giữ hình sự đối với tài xế để phục vụ công tác điều tra.
Sau khi hoàn tất hồ sơ, cơ quan điều tra đã chính thức tống đạt các quyết định khởi tố, bắt tạm giam.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp với tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.